trong đó một vấn đề nóng chính là về vụ án nâng phóng giá kết xét nghiệm covid mười chín tại công ty việt á
Tại buổi họp báo, đại diện công an các đơn vị địa phương đã trả lời câu hỏi của các phóng viên xung quanh một số vụ án, vấn đề thuộc thẩm quyền, trách nhiệm của lực lượng công an được dư luận xã hội quan tâm. Trong đó, một vấn đề nóng chính là về vụ án nâng khống giá kit xét nghiệm COVID-19 tại công ty Việt Á. Và đến nay là chúng tôi đã khởi tố đối với 7 là.